Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, những năm gần đây liên tục xuất hiện các đối tượng tự cho mình là cô, là cậu, là thầy, rồi tự tung tự tác thực hiện các hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản khiến dư luận vô cùng bức xúc. Phải kể đến vụ việc một người phụ nữ 44 tuổi ở thành phố Nam Định thông qua việc xem tướng số, tạo mối quan hệ với nhiều người, dụ họ góp vốn đầu tư với số tiền lớn rồi bỏ trốn. Ngày 11 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Điều tra xác minh, bước đầu cảnh sát hình sự Nam Định xác định Ninh thường xuyên đi lễ chùa hay xem tướng đoán số mệnh cho nhiều người để tạo mối quan hệ.
Trong 3 năm, từ 2018 đến 2020, người này chung vốn kinh doanh bất động sản, thua lỗ, mắc nợ, mất khả năng thanh toán.
Để có tiền trả nợ, Ninh nổ với người thân quen, bản thân đang cần số tiền lớn để đầu tư kinh doanh bất động sản.
Xăng dầu, đầu tư mua cổ phần của các dự án thủy điện tại Sơn La, Khánh Hòa để kêu gọi họ góp vốn.
Khi nhận được tiền góp, Ninh dùng tiền của những người thân quen trên đầu tư một phần vào bất động sản, còn lại dùng để trả nợ gốc lãi cho người khác.
Khi không thể vay được thêm tiền của ai nữa, Ninh cắt mọi liên lạc, rời Nam Định trốn vào quận 4 tp Hồ Chí Minh.
Sau đó bị cảnh sát hình sự đến từ quê nhà Nam Định phối hợp với công an quận 4 bắt giữ tại đây.
Tại cơ quan điều tra, Ninh khai đã vay tiền và kêu gọi tổng cộng 19 người góp tiền đầu tư kinh doanh.
Với tổng số tiền trên 268 tỷ đồng và không còn khả năng thanh toán.
Hoạt động mê tín dị đoan đâu đó vẫn đang tồn tại trong cuộc sống.
Việc đặt niềm tin mù quáng vào những điều mơ hồ, không có thật là đi ngược với quy luật tự nhiên, không hề có căn cứ khoa học.
Mê tín dị đoan gây ra những hậu quả xấu về sức khỏe, tiền bạc, thời gian.
Và nghiêm trọng hơn cả là tính mạng cho cá nhân, gia đình và những người xung quanh.
Quay trở lại với vụ việc, liệu đối tượng Bùi Thị Ninh sẽ đối diện với bản án nào trước pháp luật?
Chúng tôi sẽ cập nhật ngay khi có thông tin mới nhất.
Ngày 11 tháng 5, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đã tham mưu về việc xử phạt bà NTN, trú tại thành phố Phan Thiết, về lỗi đỗ xe sai quy định.
Đáng chú ý, khi bị lập biên bản vi phạm vì đỗ ô tô nơi có bảng cấm ở thành phố Phan Thiết.
Nữ giám đốc một công ty du lịch tại Bình Thuận nhiều lần nói chờ chồng họp tỉnh ủy ra xử lý, khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Cụ thể vào chiều 10 tháng 5, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phan Thiết.
Trên đường tuần tra đã phát hiện một ô tô đỗ trên đường Tuyên Quang, phường Phú Thủy, nơi có bảng cấm.
Khi các chiến sĩ cảnh sát đang lập biên bản vi phạm, một phụ nữ đi đến nhận là chủ xe này và cầu nhau với lực lượng chức năng.
Người phụ nữ cho rằng biển báo cấm đỗ xe bị khuất tầm nhìn nên bà không thấy.
Đồng thời xin bỏ qua lỗi vi phạm vì đỗ xe nơi này lần đầu.
Khi cảnh sát giải thích tiến hành lập biên bản, người phụ nữ này hai lần nói có chồng họp bên tỉnh ủy.
Rồi bảo cơ quan chức năng cứ cẩu xe về để chồng bà xử lý sau.
Trong đoạn clip, người phụ nữ này còn đề nghị lực lượng cảnh sát phải canh nhiều ngày trên tuyến đường này.
Để xử phạt những trường hợp đậu xe tương tự bà.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự vẫn lập biên bản vi phạm hành chính và cuối cùng người phụ nữ này đã ký vào biên bản.
Những hình ảnh nêu trên đã được người đi đường ghi lại và chia sẻ lên mạng xã hội.
Clip này đã thu hút được sự chú ý của dư luận với nhiều lượt bình luận chia sẻ.
Được biết, người phụ nữ trong clip là bà NTN, giám đốc một công ty du lịch tại Bình Thuận.

Thi IELTS và Aptis do đơn vị này tổ chức tại Việt Nam vẫn đảm bảo chất lượng, tuân thủ đầy đủ quy định về tiêu chuẩn quốc tế, được áp dụng thống nhất trên toàn cầu. Trước đó, ngày 9 tháng 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra thông báo về giá trị sử dụng của các chứng chỉ ngoại ngữ.
Được cấp bởi các tổ chức nước ngoài tại Việt Nam theo như nội dung công văn số 88.
Qlcl qlvbcc ngày chín tháng 6 năm 2023 và công văn số 999 qlcl qlvbcc ngày mười năm tháng 6 năm 2023.
Trong đó nêu rõ.
Năm 2023, Cục Quản lý Chất lượng đã ban hành công văn số 889 QLCL QLVBCC ngày 9 tháng 6 năm 2023.
Về việc hướng dẫn xác minh chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Và công văn số 999 QLCL QLVBCC ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Về việc sử dụng chứng chỉ để miễn bài thi ngoại ngữ trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Như vậy, các chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Do các đơn vị liên kết tổ chức thi cấp khi đáp ứng các điều kiện bảo đảm chất lượng.
Sẽ tiếp tục được sử dụng bình thường theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo về thi, tuyển sinh và đào tạo.
Không ảnh hưởng tới quyền lợi của người được cấp chứng chỉ.
Do đó, tất cả những chứng chỉ IELTS và Aptis được công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam cấp tại Việt Nam.
Đều có nguyên giá trị sử dụng cho các mục đích học tập, làm việc trong nước và quốc tế, cũng như nhập cư ở nước ngoài, đơn vị này khẳng định.
Trước đó, theo kết luận của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam, Hội đồng.
Đã liên kết tổ chức thi, cấp 45.679 chứng chỉ tiếng Anh Aptis và 58.414 chứng chỉ tiếng Anh IELTS trên toàn quốc.
Trong đó giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam.
Đã thực hiện liên kết tổ chức 343 đợt thi cho 34.789 thí sinh và cấp 31.871 chứng chỉ tiếng Anh Aptis.
Tổ chức 392 đợt thi IELTS trên giấy, cấp 33.196 chứng chỉ và 589 đợt thi IELTS trên máy tính, cấp 11.149 chứng chỉ.
Tổng cộng 76.216 chứng chỉ tiếng Anh, bao gồm Aptis và IELTS, đã được Hội đồng Anh cấp trong giai đoạn này.
Đến giai đoạn từ ngày 10 tháng 9 đến trước ngày công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam, Hội đồng Anh được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh.
Đơn vị này tiếp tục liên kết tổ chức thi cấp 6.046 chứng chỉ Aptis đến trước ngày 10 tháng 11 và 8.219 chứng chỉ IELTS đến trước ngày 17 tháng 11, với tổng 14.265 chứng chỉ của cả hai loại.
tổng cộng cả hai giai đoạn từ mùng một một hai nghìn hai mươi hai đến ngày mười mười một hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022 đến ngày 10 tháng 11 năm 2022 với chứng chỉ Aptis và ngày 17 tháng 11 năm 2022 với chứng chỉ IELTS.
Công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam đã cấp sai phép 90.481 chứng chỉ, trong đó có 52.564 chứng chỉ IELTS.
Liên quan đến vụ nữ du khách tố bị nhân viên cho thuê mô tô nước hành hung dẫn đến thủng màng nhĩ, đang thu hút sự quan tâm của dư luận những ngày gần đây.
Theo thông tin mới nhất, Công an huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận đã cử cán bộ ra Hà Nội làm việc với nữ du khách.
Bị nhân viên đội cho thuê mô tô nước tự phát đánh khi đi du lịch tại Ninh Thuận.
Cụ thể, ngày 11 tháng 5, đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận cho biết, đơn vị đã báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh về vụ nữ du khách Nguyễn Diệu Linh, ngụ tại Hà Nội.
Tố cáo bị nhân viên đội cho thuê mô tô nước tấn công dẫn đến thủng màng nhĩ tại Bái Kinh, huyện Ninh Hải, tỉnh Bình Thuận.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, ngay sau khi tiếp nhận phản ánh, lãnh đạo sở đã phối hợp cùng huyện Ninh Hải và đơn vị liên quan làm việc với đại diện quản lý khách sạn Casamaya.
Công an huyện Ninh Hải đã triệu tập Phạm Đình Dương, ngụ tại Hiệp Mỹ, xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Nhân viên đội cho thuê mô tô nước tử phát tại bờ biển Bái Kinh cùng một số người liên quan để xác minh sự việc.
Sở cũng đã liên hệ thăm hỏi, động viên và có thư xin lỗi đến chị Linh, đồng thời cơ quan này đề nghị chỉ phối hợp với công an huyện Ninh Hải để xử lý vụ việc.
Ngày 7 tháng 5, Công an huyện Ninh Hải đã cử cán bộ trực tiếp làm việc với chị Linh tại Công an phường Vĩnh Tuy, thành phố Hà Nội.
Hiện công an huyện Ninh Hải thụ lý vụ việc theo thủ tục tiếp nhận, giải quyết tin báo, tố giác tội phạm.
Cơ quan này đã làm thủ tục trưng cầu Viện Pháp y Trung ương giám định thương tích của chị Linh để có căn cứ xử lý sớm nhất.
Trước đó, sáng 5 tháng 5, tài khoản mạng xã hội của nữ du khách Nguyễn Diệu Linh đăng clip lên Facebook với nội dung phản ánh.
Chị bị nhân viên đội cho thuê mô tô nước hành hung trong khu du lịch Bãi Kinh Ninh Thuận.
Khi về đến Hà Nội, chị Linh đi khám và phát hiện có máu đông ở tai. Bác sĩ kết luận chị bị thủng màng nhĩ tai trái.
Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một clip ghi lại hình ảnh một nữ sinh bị hai bạn nữ khác liên tục có hành vi tấn công bạo lực.
Đang nói, khi vụ việc xảy ra, có rất nhiều nữ sinh khác cũng chứng kiến, nhưng không một ai đứng ra can ngăn mà còn cười đùa cổ vũ.
Sau khi đoạn clip này được đăng tải trên mạng xã hội, nhiều người bức xúc đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc xác minh làm rõ.
Ngày 11 tháng 5, ông Mai Ngọc Long, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Diễn Châu, Nghệ An, cho biết vụ việc xảy ra ở ngoài nhà trường.
Nữ sinh bị tấn công hội đồng là một học sinh lớp 8 tại trường trung học cơ sở Diễn Hồng.
Hai nữ sinh tấn công bạn, một em học cùng trường và một em đã bỏ học từ lâu.
Ông Long cho biết, sau khi xuất hiện clip về việc nữ sinh bị đánh, phía phòng giáo dục đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Đơn vị cũng có nghe các em nói nhau, thách nhau chuyện riêng tư gì đó.
Hiện phòng giáo dục đang soạn thảo công văn chỉ đạo trường xử lý theo quy định.
Liên quan đến sự việc trên, phía đại diện trường Trung học cơ sở Diễn Hồng và Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Diễn Châu.
Đang làm việc với phụ huynh và các học sinh liên quan.
Theo thông tin từ trường Trung học cơ sở Diễn Hồng, vụ việc xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 5.
Sau khi nắm được thông tin, ban giám hiệu nhà trường đã đến nhà các học sinh này để làm việc.
Thầy Nguyễn Hải Đông, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Diễn Hồng cho biết.
Ban đầu, gia đình nói sẽ giải quyết nội bộ vì là anh em họ hàng.
Tuy nhiên, sau đó hai gia đình không tìm được tiếng nói chung nên phía nạn nhân tiếp tục đăng tải vụ việc lên mạng xã hội.
Thầy Đông cho biết thêm.
Đến thời điểm hiện tại, nhà trường đã tổ chức 4 cuộc gặp gỡ hai bên gia đình và đã 3 lần làm biên bản.
Song vụ việc vẫn chưa xong.
Hai gia đình nói sẽ đưa ra pháp luật.
Phía nhà trường đề nghị phụ huynh làm đơn gửi cơ quan công an nếu không muốn giải quyết nội bộ.
Liên quan đến vụ một nữ bác sĩ bị tấm kính rơi vào người khi đang uống cà phê dẫn đến bị thương nặng.
Đang gây xôn xao thời gian gần đây.
Sau 3 tuần xảy ra sự cố.
Nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý vẫn đang tiếp tục được theo dõi, điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hiện sức khỏe của bác sĩ Lý tiến triển tốt hơn, nhưng khả năng phục hồi hai chân rất khó.
Bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Khi nhập viện, nữ bác sĩ trẻ bị đa chấn thương cột sống, ngực, bụng, tổn thương gãy trượt đốt sống.
Chèn ép tủy ngực và thắt lưng rất nặng, làm liệt hoàn toàn hai chi dưới, mất cảm giác từ ngực trở xuống.
Phần bụng của bệnh nhân chấn thương nặng, vỡ cơ hoành dẫn đến các tạng dưới ổ bụng thoát lên lồng ngực.
Chấn thương ngực khiến bệnh nhân gãy nhiều xương sườn, suy hô hấp và hôn mê.
Bệnh nhân được cấp cứu dẫn lưu máu trong màng phổi.
Bệnh nhân đã trải qua hai lần phẫu thuật vá cơ hoành để ruột không thoát lên ngực và cố định cột sống.
Giải ép tủy, đặt mục tiêu giúp người bệnh ngồi được xe lăn.
Thời gian tới, quá trình chăm sóc và phục hồi rất gian khó.
Khi sức khỏe ổn định hơn, bệnh nhân có thể phục hồi chức năng, tập ngồi.
Dự kiến 2 đến 3 tuần tới không xuất hiện biến chứng khác, bệnh nhân có thể ra viện.
Bác sĩ Trần Quang Trung tiên lượng, hiện bệnh nhân có thể trò chuyện dù còn khó khăn.
Tuy nhiên, khả năng phục hồi hoàn toàn là rất khó.
Trước đó tối ngày 20 tháng 4, Hà Nội đã xuất hiện cơn rông lốc gây vỡ kính ở tầng 2 tòa nhà Viettower.
Số 1 Thái Hà, nơi The Coffee House thuê mở địa điểm kinh doanh.
Sự cố này khiến nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý, cũng là khách hàng của quán, bị thương nặng.
Theo đại diện The Coffee House, ngay khi sự cố xảy ra, đơn vị này đã đưa những người bị thương vào bệnh viện.
Đồng thời chi trả trước viện phí phát sinh đợt đầu, cùng với đó đã gửi công văn xác nhận các thiệt hại.
Với ban quản lý tòa nhà Viettower và cùng làm việc để đề xuất phương án hỗ trợ của mỗi bên.
Thưa quý vị, mới đây, đoạn clip dài hơn 5 phút.
Ghi lại cảnh em bé bị kẹp tay vào cửa thang máy, được chia sẻ trong nhóm cư dân một chung cư ở Hà Nội.
Khiến nhiều người giật mình, cảnh giác về mức độ nguy hiểm.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại, khoảng 9 giờ 35 phút ngày 11 tháng 5.
Một em bé đi thang máy cùng người đàn ông ngoài 30 tuổi.
Quá trình đi trong thang máy, em bé đứng sát cửa thang và liên tục nghịch cánh cửa.
Người đàn ông đi cùng liên tục nhắc nhở, ngăn cản cháu không nghịch cửa thang máy.
Khi có người ra khỏi thang máy, cánh cửa chợt mở.
Tay cháu bé đã bất ngờ bị kẹp vào cánh cửa.
Những người bên trong thang máy hốt hoảng, bấm chuông phát tín hiệu cấp cứu.
Người giữ cửa thang.
Lúc này, em bé hoảng sợ và gào khóc.
Nhiều người đã sử dụng dao để bẩy cánh cửa thang máy, giải cứu nạn nhân.
Sau gần 5 phút, em bé được giải cứu và đưa đi bệnh viện để kiểm tra sức khỏe.
Theo một cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sự cố này không hiếm gặp trong thực tế khi những tòa chung cư, trung tâm thương mại.
Gia đình sử dụng thang máy ngày càng nhiều.
Vị cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo.
Các bậc phụ huynh không để con tự ý đùa nghịch, vui chơi gần khu vực cửa thang máy.
Đối với những trẻ từ 5 tuổi trở xuống, tuyệt đối không cho bé đi thang máy một mình.
Vị cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhấn mạnh.
Các bậc phụ huynh cần tránh xa những thang máy thường xuyên hỏng hóc hoặc đang sửa chữa.
Đồng thời luôn để ý tới các bé khi đang đi thang máy hoặc thang cuốn.
Trong lúc đi thang máy, cần di chuyển em bé vào phần giữa của thang.
Nhắc nhở trẻ không được chạm tay, chân vào cửa thang.
Không để trẻ la hét ầm ĩ, chạy nhảy trong thang máy hoặc nghịch bảng điều khiển thang máy.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một cô gái bị sát hại thương tâm vào chiều 29 Tết vừa qua.
Mới đây, sau quá trình điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp hcm.
Đã ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, ngụ thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Về các hành vi sát hại người khác, giở trò đồi bại và chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân trong vụ án là chị VTT, sinh năm 1999, quê Đồng Nai.
Theo cáo trạng, Khoa ở cùng dãy nhà trọ với chị T tại phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Vào ngày 6 tháng 2 năm 2024, tức ngày 27 tháng Chạp năm Quý Mão.
Khoa lên kế hoạch sát hại chị T để lấy tiền.
Sau đó xâm hại nạn nhân và phi tang thi thể.
Để thực hiện âm mưu tàn độc này, khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 2, tức 29 tháng Chạp.
Thấy chị T chuẩn bị về quê ăn Tết, Khoa nhờ nạn nhân qua phòng trọ của y để giúp di chuyển tủ quần áo.
Khi chị Tây sang phòng, Khoa đã lấy một con dao đe dọa, yêu cầu chị này đưa tiền.
Chị T van xin, kháng cự, nhưng Khoa vẫn tiếp tục dùng tay bịt miệng chị T, giữ không cho la.
Bị chị T cắn vào tay, Khoa đã dùng dao tấn công hai nhát vào.
Ngực, cổ nạn nhân khiến chị này bất động.
Sau đó Khoa đi sang phòng trọ của chị T, cầm chiếc ba lô của nạn nhân sang phòng mình.
Khoa lục tìm lấy một lắc vàng, ba nhẫn vàng, một điện thoại di động iPhone 12 Pro.
Một sợi dây chuyền vàng, một đôi bông tai vàng và 3 triệu đồng.
Chưa dừng lại, Khoa thực hiện hành vi xâm hại chị T.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã phân chị T thành nhiều phần, cho vào các túi ni lông cột kín.
Sau đó nghi phạm dùng xe máy chở đi.
Phi tang xuống mép kênh ven đường, đi vào khu công nghệ cao thuộc phường Tăng Nhơn Phú A.
Sau đó Khoa đi bán một số tài sản đã cướp được của nạn nhân.
Rồi đem theo một số món nữ trang còn lại đón xe khách về nhà bạn gái.
Tại xã Cát Khánh, huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định chơi Tết.
Ngày 13 tháng 2 năm 2024, Khoa bị công an bắt giữ.
Cáo trạng xác định Khoa thực hiện hành vi phạm tội với động cơ đê hèn.
Dùng thủ đoạn tàn ác và hung hãn, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe.
Tài sản của người khác, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Gây bức xúc trong dư luận nên cần phải xử lý nghiêm.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc 4 tàu cá gặp nạn trên biển Quảng Bình.
Đến nay, sau nhiều ngày tổ chức tìm kiếm, vẫn còn 10 ngư dân bặt vô âm tín.
Hơn một tuần trôi qua, niềm hy vọng của gia đình mỗi ngày lại vơi đi một chút.
Một số nhà đã lập bàn thờ vọng ở bãi biển để chịu tang.
Chiếc bàn thờ bên bờ biển thôn Tân Mỹ.
Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, nghi ngút khói hương.
Gia đình ông Nguyễn Văn Lương, 47 tuổi, ở tổ dân phố Xuân Lộc, phường Quảng Phúc.
Lập bàn thờ hướng về phía biển, vái vọng hương hồn con.
Dù chưa thể khẳng định nạn nhân Nguyễn Trung Bảo, con trai ông Lương.
Tử nạn trong vụ chìm tàu cá, nhưng đã 9 ngày trôi qua.
Ông Lương gần như không còn hy vọng về sự sống của con trai mình.
Ôm tấm di ảnh con trai, bà Nguyễn Thị Mận, mẹ của Bảo liên tục gào khóc.
Trách móc biển cả cướp đi người con trai chỉ mới 18 tuổi của mình.
Ông Lương ngồi thẫn thờ, nhìn về phía biển xa xăm, lòng quặn đau.
Ông Lương thẫn thờ nói, gia đình có 3 đứa, cháu út đi biển rồi bị tai nạn.
Gia đình cũng ngóng đợi tin, nhưng rồi sau đó lập bàn thờ, thương tiếc lắm.
Mấy ngày nay gia đình đứng ngồi không yên, không ăn ngủ được.
Chỉ chạy xuống bờ biển ngóng tin chứ chẳng đi đâu cả.
Khả năng khi cháu gặp nạn, tàu chìm xuống.
Thì cháu va chạm vào thành tàu rồi đuối không bơi nổi rồi chết.
Nguyện vọng của gia đình giờ nếu cháu có tử nạn.
Thì tìm thấy xác, còn không cũng đành chấp nhận.
Vẫn luôn hy vọng người ta tìm thấy được cháu và trở về.
Nguyễn Trung Bảo vừa tròn 18 tuổi, là thuyền viên trên tàu cá QB 92699 TS.
Của ông Nguyễn Đức Trung ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi tàu gặp rông lốc bị chìm, trên tàu có 7 thuyền viên.
Nhưng đến thời điểm này, chỉ có một người may mắn trở về.
Sáu thuyền viên còn lại vẫn đang mất tích, trong đó có Bảo.
Ngư dân Hoàng Đăng Dung, 28 tuổi, quê ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch.
Là thuyền viên trên con tàu này sống sót trở về từ mấy hôm nay.
Dung và Bảo là hai cậu cháu, đi biển hay làm gì cũng luôn có nhau.
Vào thời điểm giông tố, hai cậu cháu hỗ trợ nhau leo lên mũi tàu để thả neo cố định.
Thế nhưng cơn cuồng phong quá mạnh đã hất tung hai người này về hai phía.
Chưa ai kịp mặc áo phao.
Dung cơ thể ốm yếu hơn Bảo, song gió quăng quật đến kiệt sức.
Nhưng Dung may mắn được một tàu cá cứu sống, còn Bảo thì mất tích đến hôm nay.
Hoàng Đăng Dung nhớ lại, đi lên thả neo thì cơn gió lốc quá to bắt đầu vượt tàu.
Em và Bảo không mang áo phao, kéo nhau lên đầu mũi Tài để thả neo.
Cho đúng hướng thì tàu lật.
Chủ tàu hét to, mang áo phao vào hai đứa ơi, hai đứa chạy về không kịp thì tàu lật.
Hai đứa văng xa hai nơi, em sắp đuối thì có tàu tới vớt.
Bờ biển thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc vọng những tiếng khóc tang thương.
Người dân làng biển Tân Mỹ ai đi qua cũng ghé vào thắp nén hương.
Chia sẻ nỗi đau với gia đình người bị nạn.
Trong 10 ngư dân đang mất tích thì một nửa trong số đó có quê ở làng biển Tân Mỹ.
Gần 10 ngày nay, dân làng vẫn ngóng tin dù biết lành ít dữ nhiều.
Ông Nguyễn Văn Cường ở phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn ngậm ngùi.
Cháu Nguyễn Trung Bảo đi cùng thuyền đánh cá với người cậu.
Đến khi bị tai nạn thì hai cậu cháu cùng đứng với nhau ở đầu mũi tàu.
Khi đó rông lốc nổi lên, xoáy hai người văng xuống.
Người cậu vẫn bơi được và cầm được dây ở mũi tàu.
Còn cháu Bảo văng xuống, khi đó không còn thấy đâu nữa, chìm luôn rồi.
Trong thông tin người cậu kể lại như vậy thì gia đình nghĩ rằng cháu Bảo tử nạn rồi.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vẫn tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng trên biển.
Và tàu cá của ngư dân, tổ chức tìm kiếm 10 ngư dân mất tích.
Một số tàu cá của ngư dân sau thời gian tìm kiếm không có kết quả.
Đã thông báo di chuyển vào bờ để tiếp thêm nhiên liệu, thực phẩm.
Các tàu cá khác vẫn tiếp tục tìm kiếm.
Bộ Ngoại giao Việt Nam đã trao đổi với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh thông tin cho cơ quan tìm kiếm cứu nạn Trung Quốc.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường các lực lượng, phương tiện cần thiết để tiến hành tìm kiếm.
Cứu nạn các ngư dân đang mất tích.
Các cơ quan chức năng Trung Quốc đã điều các phương tiện phối hợp với Việt Nam.
Hỗ trợ các hoạt động tìm kiếm trên biển.
Ngày 12 tháng 5, liên quan đến việc một hoa hậu xưng có chồng đang họp ở tỉnh ủy.
Bị cảnh sát lập biên bản do dừng đỗ ô tô sai quy định.
Thông tin từ Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với người này số tiền 900.000 đồng.
Như đã đưa tin trước đó, sáng 11 tháng 5, trên mạng xã hội Facebook.
Xuất hiện clip một phụ nữ.
Do đỗ xe trái quy định trên đường Tuyên Quang, cạnh trung cư Lê Quý Đôn.
Thành phố Phan Thiết, nơi có bảng cấm đỗ xe.
Đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phan Thiết lập biên bản.
Được biết, vụ việc trên xảy ra vào chiều 10 tháng 5.
Không đồng ý với cách xử lý trên, người này liên tục cho rằng.
Cảnh sát lập biên bản không công bằng vì mình mới đỗ xe.
Bảng cấm đặt ở nơi khuất tầm nhìn và chiếc xe trên là của chồng mình.
Đang họp ở tỉnh ủy.
Sau đó, người phụ nữ này còn nhắc là chồng đang họp ở tỉnh ủy một lần nữa.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát vẫn kiên quyết lập biên bản.
Lúc đầu, người này cho rằng do tài xế lái xe của bà điều khiển.
Nhưng sau đó thừa nhận mình là người lái và chấp nhận bị lập biên bản.
Thu giữ giấy phép lái xe.
Được biết, người phụ nữ nói trên tên N là giám đốc một công ty du lịch khá lớn.
Ở Bình Thuận và từng giành vương miện Hoa hậu trí tuệ.
Trong cuộc thi Hoa hậu Doanh nhân Hoàn cầu 2018 tổ chức tại Malaysia.
Theo đó, tháng 6 năm 2022, Hoa hậu N cũng lọt vào top 10 nữ doanh nhân sắc tâm tài.
Diễn ra tại Nhà hát lớn Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cũng trong năm 2022, Hoa hậu N tham dự cuộc thi Hoa hậu Duyên dáng Hoàn Vũ.
Miss Charm Universe 2022 tại Phú Quốc vào với vai trò giám khảo.
Trong ngày 10 tháng 5, tại tỉnh ủy Bình Thuận không có cuộc họp nào.
Và chồng của bà N cũng không phải là cán bộ hay công chức, viên chức ở Bình Thuận.
Ngoài việc nói chồng đang họp ở tỉnh ủy.
Trong clip bà N còn nhắc đến tên.
Ông Toàn ở báo Bình Thuận mà dư luận ở tỉnh này cho rằng.
Đó là ông Lê Huy Toàn, tổng biên tập báo Bình Thuận.
Trao đổi với ông Lê Huy Toàn, ông Toàn cho biết rất bất ngờ khi bị nhắc tên trong clip.
Ông Lê Huy Toàn khẳng định, cá nhân tôi không bao giờ can thiệp vào việc xử lý của cơ quan chức năng.
Và cũng không cho phép bất cứ phóng viên nào của báo Bình Thuận can thiệp trực tiếp vào các vụ việc như trên.
Báo Bình Thuận chỉ kết nối với người dân bằng đường dây nóng của báo.
Đã đăng công khai và khi cần thiết, người dân có thể liên hệ phản ánh thông tin vào đường dây nóng.
Mới đây, thông tin từ đại diện Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội cho biết.
Đơn vị phối hợp các đơn vị nghiệp vụ đã xác định được danh tính và thành công truy vết.
Bắt giữ người đàn ông hẹn mua ô tô rồi phóng bỏ chạy khi lái thử tối 10 tháng 5 vừa qua.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng này là Lường Văn Nam, sinh năm 1992.
Chú xóm Xuân Hòa, xã La Hiền, huyện Võ Nhai, Thái Nguyên.
Theo công an huyện Thanh Trì, khoảng 00 giờ 30 phút ngày 11 tháng 5, công an xã Đại Áng, huyện Thanh Trì.
Nhận được đơn trình báo của chị NTTT, sinh năm 1994, chú huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Theo trình báo của chị T, khoảng 21 h 30 phút ngày 10 tháng 5, chị T hẹn một nam thanh niên.
Quen qua mạng xã hội tại trường trung học cơ sở Đại Áng để giao dịch mua bán xe ô tô.
Nhãn hiệu Hyundai Accent, biển kiểm soát 21A.
XXX. Khi gặp nhau và xem xe, nam thanh niên đề nghị cho lái thử xe, sau đó phóng xe bỏ đi mất.
Tìm theo định vị, chị Tây phát hiện nam thanh niên điều khiển xe trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Liền đuổi theo đến khu vực hồ Điền Lừ thì chặn được xe. Lúc này, đối tượng đạp cửa xe chạy thoát.
Và bỏ lại ô tô tại hiện trường. Ngay sau khi nhận được tin báo, Thượng tá Đào Thanh Bình.
Trưởng công an huyện Thanh Trì giao đội cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ, trung tâm lực lượng trinh sát khẩn trương điều tra làm rõ vụ án và bắt giữ đối tượng.
Trong thời gian sớm nhất. Sau 15 giờ tập trung lực lượng trinh sát và phối hợp với các đơn vị.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì đã bắt giữ được nghi phạm Lường Văn Nam.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do không có tiền tiêu xài nên tham gia vào các hội nhóm trên.
Mạng xã hội Facebook như hội những người muốn làm liều, mua bán xe không giấy tờ.
Nam thấy tài khoản tên LN đăng tin bán xe Hyundai Accent 2020.
Giấy tờ đang ở hiệu cầm đồ, Nam sử dụng tài khoản Facebook tên Lộc Thái Bình vào nhắn tin hỏi mua xe.
Và kết bạn Zalo để giao dịch mua bán xe. Nam lên kế hoạch hẹn xem xe ở chỗ vắng người vào buổi tối.
Để cướp tài sản, chiếm đoạt chiếc ô tô. Để thực hiện hành vi cướp tài sản, Nam hẹn chủ bài đăng xem xe.
Vào 21 h ngày 10 tháng 5 tại địa bàn xã Đại Áng, huyện Thanh Trì. Khi gặp chủ xe, Nam đề nghị được xem xe.
Và lái thử. Sau khi lên xe lái thử, hắn phóng xe bỏ đi.
Đồng thời chặn Zalo, Facebook, tắt máy điện thoại di động và bỏ chạy.
Khi chạy đến địa bàn quận Hoàng Mai, Nam bị chủ xe và người đi đường đuổi theo và hô hoán cướp cướp.
Nhưng hắn vẫn tiếp tục lái xe bỏ chạy. Quá trình bỏ chạy, Nam nhiều lần lái xe chèn ép những người đi đường.
Tham gia đuổi bắt. Khi đến khu vực hồ Đền Lừ thuộc phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Nam bỏ ô tô lại.
Và chạy vào khu dân cư rồi bỏ trốn, sau đó bắt xe về Thái Nguyên. Đến chiều 11 tháng 5, Nam bị đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Thanh Trì bắt giữ.
Thông tin từ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ thông tin về vụ việc.
Một số trường trung học cơ sở trên địa bàn vận động học sinh không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Năm học 2024-2025 đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Theo đó, ngày 11 tháng 5 vừa qua, mạng xã hội đang lan truyền một lá đơn có tựa đề.
Đơn xin không tham gia kỳ tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025.
Người đăng bài cho biết mẫu đơn được giáo viên chủ nhiệm lớp 9 phát cho học sinh có học lực không tốt.
Điền thông tin vào và mang về nhà cho phụ huynh ký.
Trong đơn này, hiển thị những thông tin như họ tên phụ huynh, địa chỉ, số điện thoại, còn có nội dung.
Căn cứ vào kết quả học tập năm học vừa qua và năng lực nhận thức của cháu không tốt.
Gia đình nhận thấy khả năng của cháu khó có thể theo học được chương trình trung học phổ thông hệ công lập.
Nay gia đình làm đơn này xin ban giám hiệu nhà trường cho phép cháu, tên học sinh.
Không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Khóa ngày 6 tháng 6 năm 2024, gia đình tôi sẽ không khiếu nại về mọi vấn đề sau.
Ông Nguyễn Văn Hiệp, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Hóc Môn cho biết, bước đầu xác nhận là đơn.
Xuất phát từ trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa, được giáo viên một lớp 9 đưa để học sinh điền vào.
Và đưa về cho phụ huynh ký. Theo ông Hiệp, hiện phòng giáo dục đào tạo huyện Hóc Môn đang yêu cầu.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa báo cáo vụ việc, đồng thời mời phụ huynh lên để trao đổi.
Ông Hiệp khẳng định đây là sự việc ngoài ý muốn, vì phòng cũng vừa họp với các trường trong tuần trước.
Cũng dặn rất kỹ về những trường hợp không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Hồ nước trong vắt như được treo trên vách hang, cao hơn hệ thống sông ngầm khoảng 15 km.
Vừa được phát hiện trong nhánh phụ của hang Thung, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Theo đó, nhóm khảo sát của công ty trách nhiệm hữu hạn Jungle Boss có địa chỉ tại thị trấn Phong Nha.
Huyện Bố Trạch, Quảng Bình vừa phát hiện một hồ nước bí ẩn trong một nhánh phụ của hang thung.
Thuộc hệ thống hang động ở hang Thòng. Hồ nước này nằm cách cửa hang khoảng 1 km.
Có diện tích bề mặt khoảng 100 m hai, bao quanh hồ là các cột thạch nhũ đá.
Điều đặc biệt, hồ nằm cao hơn nhánh sông ngầm chính trong hang khoảng 15 mét.
Nên nhìn như được treo trên vách hang.
Vì chưa đủ thiết bị lặn nên nhóm khảo sát hiện chưa đo được chiều sâu của hồ.
Đồng thời cũng chưa tìm thấy được nguồn nước đổ về đây.
Do vị trí độc đáo của hồ nước nên nhóm khảo sát tạm đặt tên là Hồ Lơ Lửng.
Sáng 11 tháng 5, Bảo tàng Hải Phòng phối hợp với nhà sưu tập An Biên trưng bày bảo vật quốc gia sưu tập An Biên.
Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Hải Phòng Trần Thị Hoàng Mai cho biết.
Đây là một trong những hoạt động chính trong khuôn khổ của lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2024.
Hải Phòng, bừng sáng miền di sản là dịp để thành phố Hải Phòng giới thiệu đến đông đảo công chúng.
Khách tham quan trong nước và quốc tế về ý nghĩa, giá trị văn hóa đặc sắc của mỗi hiện vật được trưng bày.
Góp phần bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa của dân tộc.
Theo đó, Bảo tàng Hải Phòng sẽ phối hợp với ông Trần Đình Thăng, Tổng thư ký Hội Cổ vật Hải Phòng.
Để trưng bày 18 bảo vật quốc gia nằm trong bộ sưu tập An Biên do ông Thăng sở hữu.
Bộ kim phẩm bằng vàng bạc trong thánh cung đền nghề và hơn 300 cổ vật quý giá.
Việc trưng bày các bảo vật cổ vật được kéo dài đến hết năm 2024.
Nhân dân du khách có thể đến tham quan tại Bảo tàng Hải Phòng miễn phí.
Ngày 11 tháng 5, ngư dân đi ra biển thì phát hiện xác một cá voi rất lớn.
Trôi giạt vào bờ biển thuộc địa phận xã Diễn Hùng, huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Ngay sau đó, nhiều người dân đã đến xem xác cá voi khổng lồ.
Ông Trần Thông, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Diễn Hùng cho biết.
Cá voi này đã chết nhiều ngày trên biển và đang trong quá trình phân hủy mạnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Xác cá voi trôi giạt vào bờ ước chừng có chiều dài 6 mét, nặng khoảng 4 đến 5 tấn.
Hiện chính quyền địa phương đã phối hợp cùng người dân đưa máy múc đất ra đưa xác cá voi vào đất liền.
Để tổ chức chôn cất theo tín ngưỡng của ngư dân vùng biển.
Ngày 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung.
Tuổi, ở thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 4, Trung điều khiển xe máy trên tuyến đường Nguyễn Tri Phương.
Thành phố Phan Rang, Tháp Chàm đã thấy hai cháu gái đang điều khiển xe máy điện có mang theo túi xách.
Trung dùng băng keo đen dán biển số xe, điều khiển xe đi theo, áp sát và giật túi xách có hai điện thoại rồi tẩu thoát.
Thông qua mạng xã hội, Trung đã bán hai điện thoại nêu trên với giá 1 triệu đồng cho một người ở tỉnh Đồng Nai rồi lấy tiền tiêu xài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã điều tra làm rõ và bắt giữ Trung vào ngày 9 tháng 5 tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận đang trên đường đi phượt, do hết tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trung đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới chấp hành xong án phạt tù vào cuối năm.
2021. Cũng trong ngày 11 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La PC03 tống đạt các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lò Minh Phương, sinh năm 1991, trú tại tổ 2, phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Lò Minh Phương nguyên là nhân viên một ngân hàng trên địa bàn thành phố Sơn La.
Ngày 3 tháng 5 năm 2023, thông qua mối quan hệ quen biết trong các lần hướng dẫn khách hàng, Phương sử dụng phương tiện điện tử thông qua mạng viễn thông để truy cập bất hợp pháp vào tài khoản tiết kiệm online và tài khoản thanh toán của ông HVC, trú tại bản Mé, phường Chiềng Cơi, thành phố Sơn La.
Sau đó Phương sử dụng quyền quản trị.
Của chủ tài khoản để chuyển số tiền tiết kiệm online của ông C sang tài khoản cá nhân của mình, chiếm đoạt số tiền 60 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác định, Phương đã sử dụng thủ đoạn này với nhiều khách hàng.
Liên quan đến vụ việc một nam thanh niên lên Facebook xúc phạm công an vì bị kiểm tra nồng độ cồn.
Vừa qua, Công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An cho biết, đơn vị này đã mời làm việc và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền.

Xã Phà Đánh, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 4 năm 2024.
nờ điều khiển xe máy mang biển kiểm soát ba mươi bảy f một chín mươi năm nghìn chín trăm tám mươi bốn
Đi từ bản Hòa Sơn, xã Tà Cạ đến thị trấn Mường Xén.
Tại đây, tổ công tác 373 của công an huyện Kỳ Sơn.
Ra hiệu lệnh yêu cầu N dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên N đã không chấp hành và còn có lời lẽ thách thức, không đúng chuẩn mực.
N sau đó đã lên Facebook đăng bài viết và video có nội dung sai sự thật.
Về lực lượng công an huyện trên mạng xã hội.
Phát hiện sự việc, công an huyện Kỳ Sơn đã mời PVN lên để làm việc.
Qua làm việc, PVN đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và nhận thức rõ về tính chất, mức độ, hậu quả do hành vi của mình gây ra.
Công an huyện Kỳ Sơn sau đó đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 7,5 triệu đồng đối với PVN.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Cũng bị cảnh sát giao thông yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Vũ Mai Nhật Tạo, 21 tuổi, huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Đã không chấp hành hiệu lệnh mà phóng ga tông thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ khiến người này bị thương.
Theo đó, tối 9 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ.
Tổ công tác C1911 công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện hai nam thanh niên đi xe SH không đội mũ bảo hiểm.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Lúc này, Vũ Mai Nhật Tạo.
Bất ngờ tăng ga quay đầu bỏ chạy.
Thấy vậy, Thượng sĩ Trịnh Quang Hùng.
Chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng.
Ra hiệu lệnh dừng xe ngăn lại.
Thì bị Tạo tông xe vào cảnh sát.
Khiến chiến sĩ bị thương nặng.
Sau đó cả Tạo và xe máy đều ngã xuống đường.
Tạo tiếp tục dựng xe lên với ý định bỏ chạy.
Nhưng đã bị các thành viên của tổ công tác.
Kịp thời khống chế.
Và đưa về trụ sở công an phường Thạnh Thang.
Để làm rõ.
Tối 11 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban.
Nhân dân xã Quang Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Cho biết trên địa bàn xã.
Vừa xảy ra một vụ sét đánh.
Khiến một người phụ nữ tử vong.
Con bò của bà cũng tử vong với lý do tương tự.
Theo đó, khoảng 17 giờ 20 phút.
Thấy trời nổi mưa rông.
Bà Đặng Thị N, sinh năm 1972.
Chú xã Quang Thành, huyện Yên Thành.
Ra cánh đồng trước nhà.
Để lùa con bò về chuồng.
Đang trên đường về thì bất ngờ một tia sét đánh.
Trúng người khiến bà N tử vong.
Con bò cũng bị sét đánh chết tại chỗ.
Sau khi mưa tạnh, người thân.
Không thấy bà N về nên tổ chức tìm kiếm.
Và phát hiện người phụ nữ đã tử vong.
Ngoài cánh đồng.
Chiều 11 tháng 5 vừa qua.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đã chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra.
Xử lý các đối tượng tổ chức đua xe.
Và đua xe trái phép trên địa bàn huyện.
Theo đó, các cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm.
Gồm phòng văn hóa thông tin.
Ủy ban nhân dân xã Lộc Đức.
Và công an xã này đã có mặt kiểm tra.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star.
SP Workshop tổ chức đua xe.
Mô tô địa hình trái phép tại núi Xanh.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star.
SP Workshop, đơn vị tổ chức giải.
Đua xe mô tô địa hình Lâm Đồng mở rộng.
Núi Xanh Enduro.
Dừng tất cả hoạt động tổ chức đua xe.
Cùng với yêu cầu dừng toàn bộ các hoạt động.
Cơ quan chức năng còn lập biên bản.
Đình chỉ hoạt động đua xe.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star.
SP Workshop tại núi Xanh.
Thôn Tiền Yên, xã Lộc Đức.
Đồng thời buộc công ty này và các đơn vị liên quan.
Thu dọn toàn bộ trang thiết bị.
Phương tiện tổ chức đua xe.
Đoàn kiểm tra sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm.
Các nội dung liên quan đến hoạt động.
Đua xe mô tô địa hình tại đây.
Để xử lý theo quy định.
Trước đó, mặc dù Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm.
Đã có thông báo hoãn tổ chức giải.
Nhưng sáng ngày 11 tháng 5.
Giải đua xe mô tô địa hình.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Ducati Star.
SV Workshop tổ chức.
Vẫn diễn ra trên đỉnh núi Xanh.
Thuộc địa bàn xã Lộc Đức.
Ngay trong buổi sáng, hơn 100 tay đua xe mô tô địa hình.
Đến từ nhiều tỉnh thành phố.
đã tập trung thi đấu với sự cổ vũ của đông đảo khán giả.
Trong quá trình thi đấu.
Các điều kiện an toàn không được đảm bảo.
Trên các tuyến đường mà những tay đua lái xe.
Với tốc độ cao, nhiều người dân vẫn băng qua đường.
Rất nguy hiểm, có tay đua gặp sự cố.
Cũng trong ngày 11 tháng 5.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Iagrai.
Cho biết đơn vị đang phối hợp.
Với các đơn vị công an tỉnh Gia Lai.
Làm rõ nguyên nhân ông DXT.
Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự xã Iade.
Tử vong trong tư thế treo lơ lửng.
Một ngày trước đó, người trong gia đình.
Phát hiện ông Tê tử vong trong tư thế treo lơ lửng.
Tại căn nhà thuê ở xã Iade.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đến hiện trường.
Làm rõ nguyên nhân.
Theo hàng xóm, ông Tê là người hiền lành.
Chưa thấy mâu thuẫn với ai.
Trước khi sự việc xảy ra, ông Tê vẫn đi làm việc bình thường.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Hà Nam thông tin.
Về việc đơn vị nghiệp vụ của công an huyện Thanh Liêm.
Vừa phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Theo cơ quan điều tra.
Vào ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thanh Liêm.
Nhận được đơn trình báo của anh Hát.
Trú tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
Về việc vừa bị lừa đảo qua mạng xã hội.
Hơn 5 triệu đồng.
Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Với phương thức, thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Các đối tượng lợi dụng không gian mạng.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an huyện Thanh Liêm đã phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiến hành điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau 24 giờ nhận được trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Lý Quang Đắc.
Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2000.
Trú tại thôn Gò Mái.
Xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tang vật thu giữ là hai bộ máy tính.
Bốn điện thoại di động.
Và nhiều đồ vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài.
Đắc, Chuẩn đã lập các tài khoản Facebook.
Zalo ảo và sử dụng các sim điện thoại rác.
Đăng bài lên mạng xã hội.
Với nội dung hỗ trợ vay vốn lãi suất thấp.
Giải ngân nhanh, không cần thế chấp tài sản.
Để tìm kiếm người vay.
Khi có người vay liên hệ, chúng đóng giả.
Làm nhân viên ngân hàng để lừa đảo.
Và chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Bị phát hiện lừa đảo, các đối tượng sẽ chặn hết.
Mọi liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm.
Bị hại trên cả nước với số tiền hơn.
700 triệu đồng. Hiện cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, tối ngày 11 tháng 5.
Vừa qua, tại quảng trường trung tâm.
Chính trị, hành chính mới thành phố Hải Phòng.
Khu đô thị mới Bắc Sông Cấm.
Đã diễn ra lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2000.

Với chủ đề Hải Phòng, bừng sáng.
Miền di sản đã mang đến cho.
Khán giả một đêm nghệ thuật mãn nhãn.
Với nhiều bất ngờ, cuốn hút.
Theo đó, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ.
Ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh.
Thành phố, đại sứ quán một số nước.
Các tổ chức phi chính phủ và.
Đông đảo đại biểu, người dân tham dự.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024.
Với chủ đề Hải Phòng.
Bừng sáng miền di sản.
Được tổ chức gắn với kỷ niệm.
69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Tháng 5 năm 1955.
3 tháng 5 năm 2024.
Và đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên.
Thế giới Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà.
Mở đầu lễ hội là lễ.
Đón nhận bằng UNESCO ghi danh.
Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, quần đảo.
Cát Bà, thành phố Hải Phòng là di sản.
Thiên nhiên thế giới. Đây là di sản.
Thiên nhiên thế giới liên tỉnh đầu tiên.
Của Việt Nam. Chương trình nghệ thuật.
Khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ.
Hai mươi bốn với chủ đề.
Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Là dịp để quảng bá sâu rộng hơn nữa.
Hình ảnh của thành phố đến với du khách.
Trong và ngoài nước. Chương trình.
Nghệ thuật diễn ra trong khoảng 1,5 giờ.
Gồm 3 trường đoạn nghệ thuật.
Thể hiện quá khứ lịch sử hào hùng, miền đất.
Và con người Hải Phòng giàu truyền thống.
Lịch sử, văn hóa. Về.
Quần đảo Cát Bà, kho báu thiên nhiên.
Trên biển với những giá trị hết sức.
To lớn cùng với những khát vọng phát triển.
Mãnh liệt đang mở ra tương lai.
Đầy hứa hẹn cho thành phố Cảng.
Chương trình được dàn dựng chất lượng nghệ thuật.
Cao với sự tham gia của các nghệ sĩ.
Ca sĩ nổi tiếng hàng đầu Việt Nam.
Và thành phố gồm.
Dàn nhạc dân tộc Việt Nam, dàn kèn.
Đồng Trung ương, nghệ sĩ nhân dân Khánh Hòa.
Nghệ sĩ nhân dân Thanh Lam, các.
Ca sĩ Thu Phương, Tùng Dương.
Phương Linh, Phạm Thu Hà.
Isaac, Hòa Minzy, Eric.
Nhà hát nghệ thuật đương đại Việt Nam.
Đoàn múa HT, Vũ đoàn.
Mai Trắng, câu lạc bộ thiếu nhi.
Sao Tuổi Thơ cùng gần 1.000 nghệ sĩ.
Diễn viên. Điều đáng nói.
Nữa là với công nghệ hiện đại.
Sân khấu của đêm hội giúp khán giả.
Ngồi ở bất cứ vị trí nào cũng có thể.
Quan sát được một cách rõ nét.
Riêng hình tượng các cánh phượng được tạo hình.
Vươn lên khớp với các tòa nhà công trình.
Hiện đại của trung tâm chính trị hành chính.
Thành phố Hải Phòng, mang lại sự.
Hòa hợp tương hỗ cùng những biến chuyển.
Ấn tượng với nhiều lớp diễn từ cao.
Xuống thấp, tạo cảm giác xa gần.
Đồng thời biểu đạt kết nối trục thời gian.
Quá khứ, hiện tại, tương lai.
Của miền đất nơi cửa biển.
Chương trình cũng vẽ nên vẻ đẹp.
Lung linh kiêu hãnh của miền di sản.
Bằng ngôn ngữ của ánh sáng.
Lập trình kết hợp với laser, công nghệ.
Visual 3D, sự chất lọc tinh hoa.
Sự công phu hoàn hảo trong.
Từng tiết mục biểu diễn của các nghệ sĩ.
Các đoàn nghệ thuật, tất cả cùng gắn kết.
Thăng hoa, tỏa sáng, mang đến.
Cho các đại biểu, khán giả và.
Du khách những ấn tượng, cảm nhận sâu sắc.
Về thành phố cảng thật đẹp, thật kỳ thú.
Và giàu bản sắc văn hóa.
Thân thiện mến khách.
Thưa quý vị.
Nhiều năm trước, kênh nước đen.
Trải qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân là điểm đen về ô nhiễm.
Môi trường. Để nâng cao chất lượng.
Cuộc sống người dân, cải thiện bộ mặt đô thị.
Tháng 4 năm 2020.
Giao Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông tp hcm.
Triển khai dự án nâng cấp, cải tạo đường.
Và kênh nước đen đoạn từ cống hộp Hiện Hữu.
Đến kênh Tham Lương.
Với tổng mức đầu tư hơn 600 tỷ đồng.
Đáng nói là dù đã hoàn thành việc cải tạo.
Từ năm 2022.
Song nhiều đoạn kênh nước đen quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có nguy cơ tái ô nhiễm.
Với rác xếp lớn.
Phủ kín mặt kênh.
Công trình với quy mô chiều dài 1,4 km.
Bao gồm cả mặt đường, vỉa hè và lòng kênh.
Đã về đích, khánh thành vào dịp.
tết nguyên đán hai nghìn hai mươi hai
2022, giúp diện mạo khu vực khang trang.
Hàng cây xanh thẳng tắp mát rượi.
Thế nhưng niềm vui của người dân chưa trọn vẹn.
Thì hiện nay kênh này đang có nguy cơ.
Tái ô nhiễm với dòng nước đen ngòm.
Rác và lục bình xếp lớp.
Kín đặc, bốc mùi nồng nặc.
Ghi nhận tại đoạn cuối kênh nước đen.
Giao với kênh Tham Lương bị nặng nhất.
Hơn 500 mét, mặt kênh phủ kín đủ loại rác.
Xác chết động vật, túi ni lông.
Thùng xốp, lục bình.
Người dân sống trong khu vực cho biết.
Rác ùn ứ cùng với lục bình.
Tạo ra một bãi rác khổng lồ dưới dòng kênh.
Đã nhiều tháng nay.
Hình ảnh núi rác dưới kênh không chỉ gây mất mỹ quan đô thị.
Mà còn gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Anh Nguyễn Văn Danh.
Người dân sống ven kênh nước đen cho hay.
Thoạt nhìn có lẽ nhiều người không nghĩ đây là con kênh.
Mà chỉ là nơi tập kết rác.
Theo anh, hàng ngày quán xá.
Hai bên đường đổ thức ăn thừa.
Nước thải khi rửa chén xuống dưới.
Ban đêm, nhiều người mang đủ thể loại rác.
Từ sinh hoạt cho đến phế phẩm.
Trong ngành dệt may ném xuống nước.
Hoặc xả dọc bờ dốc của kênh.
Anh Danh bức xúc, năm nay thời tiết oi bức.
Nắng nóng khiến bãi rác bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Vào ban đêm thì ruồi muỗi.
Nhiều vô kể, khiến nhà dân sống.
Bên kênh luôn đóng kín cửa, rất khổ sở.
Ngoài rác còn có lục bình.
Dồn ứ kéo dài hàng trăm mét.
Kín mặt kênh nước đen.
Được biết, hiện nay Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông tp hcm.
Vẫn đang quản lý hạ tầng tuyến kênh nước đen.
Theo Ủy ban nhân dân phường Bình Hưng Hòa.
Quận Bình Tân, tp hcm.
Địa phương nhiều lần tổ chức vớt rác trên dòng kênh.
Nhưng chỉ sau một thời gian.
Thì tình trạng này lại đâu vào đó.
Hiện phường đã tăng cường giám sát.
Tuyên truyền để người dân có ý thức hơn.
Về việc bảo vệ môi trường.
Sắp tới sẽ phối hợp cùng các đơn vị quản lý.
Các khu phố, đoàn thanh niên.
Để xử lý lượng rác tồn đọng ở tuyến kênh này.
Thưa quý vị, mới đây tại Hà Nội,
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức buổi họp báo quốc tế.
Giới thiệu Festival Huế 2000.
Với tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6 năm 2024.
Đây dự kiến sẽ là một chuỗi lễ hội.
Với nhiều chương trình đặc sắc.
Được kéo dài 4 mùa liên tục.
Giới thiệu về Festival Huế 2024.
Và tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6 năm 2024.
Ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
quốc tế huế hai nghìn hai mươi bốn
qua hai mươi bốn năm tổ chức
Festival Huế đã đạt được những thành tựu nổi bật.
Từng bước khẳng định vị thế.
Củng cố thương hiệu festival mang tầm quốc gia.
Và có tính quốc tế.
Góp phần tạo động lực kích cầu du lịch.
Bảo tồn văn hóa và phát triển kinh tế xã hội.
Của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong nỗ lực phấn đấu trở thành thành phố festival.
Mang tầm quốc gia và quốc tế đặc trưng của Việt Nam.
Tiếp tục là hoạt động văn hóa đặc sắc.
Hấp dẫn bởi tính truyền thống.
Ấn tượng và nhân văn.
Khi đưa người dân và du khách.
Trở thành chủ thể sáng tạo.
Lẫn chủ thể hưởng thụ.
Tại đây không chỉ có các chương trình nghệ thuật.
Mang tính biểu diễn, đại diện dấu ấn.
Của nhiều nền văn hóa trong nước và quốc tế.
Để đủ du khách cùng tham gia.
Mà còn có các lễ hội cung đình.
Lễ hội dân gian được giải công tái tạo.
Gìn giữ hay các lễ hội mới.
Phù hợp với xu thế.
Đáp ứng nhu cầu thưởng ngoạn của công chúng.
Theo định hướng bốn mùa.
Sẽ tiếp tục khai thác các chuỗi lễ hội.
Trải dài trong năm.
Từng bước xây dựng hệ thống chương trình lễ hội mới.
Gồm lễ hội mùa xuân, Xuân Cố Đô.
Diễn ra từ tháng 1 đến tháng 3.
Lễ hội mùa hạ, Kinh Thành tỏa sáng.
Diễn ra từ tháng 4 đến tháng 6.
Lễ hội mùa thu, Huế vào thu.
Diễn ra từ tháng 7 đến tháng 9.
Lễ hội mùa đông, Mùa đông xứ Huế.
Diễn ra từ tháng 10 đến tháng 12.
Đặc biệt, trên nền tảng kế thừa.
Thành quả các kỳ festival trước.
Điểm nhấn của Festival Huế 2024.
Là tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế.
Mang chủ đề.
Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển.
Diễn ra từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6.
Theo đó, tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Gồm 9 sự kiện lớn.
Diễn ra liên tục trong 6 ngày đêm.
Với không gian biểu diễn chính.
Ở khu di sản Hoàng Cung Huế.
Và các không gian cộng đồng.
Ở ven bờ sông Hương.
Và các tuyến đường trung tâm thành phố Huế.
Trong đó, chương trình khai mạc được tổ chức.
Lúc 20 h ngày 7 tháng 6.
Tại không gian Điện Kiến Trung.
Mở màn cho chuỗi hoạt động sôi nổi.
Của tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Lễ hội đường phố sắc màu văn hóa.
Vào các buổi chiều ngày 8 và ngày 10 tháng 6.
Chương trình biểu diễn của các đoàn nghệ thuật.
Trong và quốc tế.
Vào lúc 19 h 30 đến 23 h.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 6.
Tại các sân khấu cộng đồng.
Ở quảng trường Quốc học và công viên 3 tháng 2.
Chương trình âm nhạc.
Đối thoại Trịnh Công Sơn.
Tình yêu tìm thấy.
Do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế chủ trì.
Phối hợp cùng gia đình nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Và Bamboo Artist Agency thực hiện.
Diễn ra vào lúc 18 h ngày 9 tháng 6.
Tại sân khấu Điện Kiến Trung Đại Nội Huế.
Trong tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Còn có lễ hội bia.
Lễ hội ánh sáng.
Lễ hội ẩm thực chay.
Và lễ hội hoa đăng.
Ngày hội sóng nước Tam Giang.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Hứa hẹn đem đến cho người tham dự.
Những trải nghiệm mới lạ.
Độc đáo về văn hóa, lịch sử và nghệ thuật.
Đây là nơi hội tụ những chương trình.
Biểu diễn hấp dẫn của các nghệ sĩ.
Tiêu biểu trong nước và quốc tế.
Giới thiệu nghệ thuật ca múa nhạc cung đình.
Và các làn điệu dân ca độc đáo.
Các chương trình nghệ thuật truyền thống.
Và đường đại chất lượng cao của 8 quốc gia.
Đến từ các châu lục.
Diễn ra hàng đêm.
Theo ban tổ chức Festival Huế 2024.
Đến nay đã có 12 đoàn nghệ thuật quốc tế.
Của 7 quốc gia trên thế giới.
Đăng ký tham gia biểu diễn.
Tại tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Cũng là nơi hội tụ.
những chương trình nghệ thuật
Truyền thống đặc sắc.
Của các đoàn nghệ thuật quốc gia châu Á.
Như đoàn vũ kịch Chiết Giang Trung Quốc.
Đoàn nghệ thuật múa trống Kobuga Kudan.
Urakazi của thành phố Okinawa, Nhật Bản.
Đoàn nghệ thuật dân gian Seniuk.
Hiệp hội Văn hóa và Nghệ thuật Hàn Quốc.
Chi hội Yangpyeong Hàn Quốc.
Ngoài ra, nhiều đoàn nghệ thuật.
Các vùng miền trong cả nước.
Cũng sẽ góp phần làm đặc sắc thêm đại tiệc văn hóa.
Tại tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế 2024.
Bên cạnh các chương trình, hoạt động chính.
Còn có các hoạt động đồng hành, hưởng ứng.
Các chương trình xã hội hóa.
Và nhiều hoạt động văn hóa cộng đồng khác.
Từ ngày bảy tháng 5 đến ngày chín tháng 5.
Cục Hàng không đã thực hiện kiểm tra bán vé.
Niêm yết giá vé.
Đối với bốn hãng hàng không.
Sáu đại lý bán vé máy bay của các hãng gồm.
Hai đại lý bán vé.
Của mỗi hãng Vietnam Airlines, Vietjet Air.
Và một đại lý của mỗi hãng Bamboo Airways.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Đến ngày 4 tháng 5 năm 2024.
Nhà chức trách hàng không tập trung kiểm tra.
Hệ thống cơ cấu tổ chức, quản lý.
Phân cấp, ủy quyền, trách nhiệm.
Thẩm quyền của từng bộ phận, cá nhân.
Trong hoạt động bán vé máy bay.
Các văn bản nội bộ đã ban hành.
Để triển khai hoạt động bán vé máy bay.
Việc thực hiện bán vé máy bay nội địa.
Theo khung giá, công tác xây dựng, kê khai.
Niêm yết giá vé máy bay.
Cục Hàng không còn rà soát tình hình.
Bán vé máy bay của hãng hàng không.
Đặc biệt là trong dịp lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5.
Chính sách về giá vé máy bay cho giai đoạn.
Cao điểm hè năm 2024.
Qua kiểm tra, nhà chức trách hàng không đánh giá.
Các hãng hàng không đều thực hiện.
Việc kê khai giá theo khung giá.
Dịch vụ vận chuyển hành khách.
Do Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Trên cơ sở khung giá vận chuyển hành khách nội địa.
Mỗi hãng hàng không sẽ có các mức giá khác nhau.
Và các mức giá này không vượt.
Mức tối đa theo quy định.
Các hãng đã thực hiện niêm yết giá vé đầy đủ.
Bao gồm giá dịch vụ vận chuyển.
Phụ thu quản trị hệ thống.
Phụ thu dịch vụ hệ thống.
Phụ thu dịch vụ tiện ích.
Phụ thu dịch vụ đặt vé nếu có.
Các khoản thu hộ, dịch vụ phục vụ hành khách.
Và đảm bảo an ninh hành khách, hành lý.
Và thuế vat.
Đối với các vé được bán trực tiếp tại phòng vé.
Các hãng đều thu thêm một khoản phí khoảng 50.000 đồng.
Và khoản này không áp dụng khi.
Khách mua trực tuyến trên trang web.
Ứng dụng điện thoại chính thức của hãng.
Hoặc các kênh bán vé máy bay trực tuyến chính thức khác.
Ngoài ra, các khoản phụ thu dịch vụ.
Tăng thêm không bắt buộc.
Tùy theo nhu cầu của hành khách.
Chọn chỗ ngồi, mua thêm hành lý ký gửi.
Chọn suất ăn, bảo hiểm du lịch.
Cũng được các hãng niêm yết công khai.
Trên website chính thức của các hãng.
Về thực tế mức giá vé máy bay bán ra.
Giai đoạn từ ngày 1 đến ngày 30 tháng 4.
So sánh với cùng kỳ năm 2023.
Các mức giá vé hạng phổ thông.
Trên cơ bản.
Các đường bay nội địa của các hãng.
Về cơ bản có sự gia tăng.
Trong đó với ba đường bay trục gồm.
Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng.
Và thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng.
Giá vé trung bình của các hãng.
Có mức tăng lần lượt.
Đến đây chương trình của chúng tôi xin phép được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.